Ngày hôm nay, các ngoại trưởng nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 đã bày tỏ lấy làm tiếc trước việc Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc không có hành động gì đối với các vụ thử tên lửa của Triều Tiên.
Bên cạnh đó, các bộ trưởng cũng chỉ trích vụ phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM hôm 16 tháng 3 của Triều Tiên là phá hoại hòa bình, an ninh của khu vực và quốc tế.
Trong khi đó, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, ngày 19 tháng 3, Triều Tiên tuyên bố Mỹ vi phạm chủ quyền nước này bằng việc nêu tình hình nhân quyền của Triều Tiên trong một cuộc họp tại Liên Hợp Quốc.
Theo KCNA, Bình Nhưỡng cũng cáo buộc Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đổ thêm dầu vào lửa đối với tình hình ở bán đảo Triều Tiên trong bối cảnh căng thẳng leo thang hiện nay.